Sung công quỹ của nhà nước. Kết thúc phần luận tội, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị.